Thưa quý vị, nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, sáng nay tức là ngày mùng 2 Tết.
Đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã thăm, kiểm tra và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Ninh Bình.
Tại một số chốt làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự để nhân dân vui xuân đón Tết vui vẻ an toàn.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã ghi nhận, biểu dương.
Vui mừng với những kết quả đã đạt được của lực lượng công an tỉnh Ninh Bình trong thời gian qua.
Đồng chí yêu cầu thời gian tới, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Ninh Bình tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Tiếp tục triển khai có hiệu quả công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn để nhân dân vui xuân đón Tết.
Và tham gia các hoạt động tham quan du lịch đầu xuân an toàn.
Đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an cũng gửi lời chúc tốt đẹp đến lực lượng công an tỉnh Ninh Bình nói chung.
Cán bộ chiến sĩ đang tham gia bảo đảm an ninh trật tự tại các chốt địa bàn cơ sở nói riêng.
Năm mới, sức khỏe dồi dào, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đồng chí tin tưởng rằng với khí thế mới, niềm tin mới, lực lượng công an tỉnh Ninh Bình sẽ nỗ lực thi đua.
Lập được nhiều thành tích chiến công mới ngay từ những ngày đầu xuân, tạo động lực cho một năm mới thành công tốt đẹp.
Cũng nhân dịp này, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác đã tặng quà cho cán bộ chiến sĩ.
Đang tham gia các chốt đảm bảo an ninh trật tự của công an tỉnh Ninh Bình.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an kiểm tra chúc Tết cán bộ chiến sĩ.
Làm nhiệm vụ tại chốt tuần tra kiểm soát cao bồ quốc lộ 10, xã Yên Hồng, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Báo cáo tại buổi làm việc, đồng chí Trung tá Đỗ Đình Sơn, Phó trưởng phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Nam Định.
Tổ trưởng tổ tuần tra kiểm soát tại chốt Cao Bồ đã báo cáo khái quát với đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an.
Về tình hình trật tự an toàn giao thông tại tỉnh Nam Định thời gian qua được đảm bảo, lực lượng cảnh sát giao thông.
Thường xuyên có mặt trên các tuyến giao thông, nhất là các tuyến quốc lộ và những điểm phức tạp về trật tự an toàn giao thông.
Không để xảy ra ủn tắc và tai nạn giao thông nghiêm trọng, đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã ghi nhận và biểu dương những kết quả.
Mà công an tỉnh Nam Định nói chung và lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã đạt được trong thời gian qua.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ yêu cầu thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nam Định cần tiếp tục chủ động.
Các phương án đảm bảo an toàn giao thông trên các tuyến, tăng cường tuyên truyền và xử lý nghiêm vi phạm.
Đảm bảo tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương, gắn liền với nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Bộ Công an đã gửi lời chúc mừng năm mới.
Tốt đẹp nhất và tặng quà cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ tại chốt tuần tra kiểm soát Cao Bồ và công an huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Vào sáng ngày hôm nay, ngày 2 Tết Nhâm Dần 2022, tại km 188 trạm thu phí cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình.
Đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ.
Đội trật tự kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3 phòng 8 Cục Cảnh sát Giao thông.
Báo cáo tại buổi làm việc, lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông cho biết trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán vừa qua.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc thường xuyên có mặt trên các tuyến trọng điểm giao thông.
Số liệu thống kê cho thấy so với 3 ngày cùng kỳ Tết Nguyên đán Tân Sửu, tai nạn giao thông giảm 6 vụ, giảm 7 người chết, giảm 4 người bị thương.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã biểu dương kết quả đạt được.
Của lực lượng cảnh sát giao thông trong thời gian vừa qua.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông cần tiếp tục chủ động các phương án bảo đảm an toàn giao thông.
Xử lý nghiêm những vi phạm gây mất an toàn giao thông, đảm bảo cho nhân dân vui Tết đón xuân an toàn, thông suốt và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong năm 2024.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong suốt chiều dài lịch sử dân tộc.
Hai năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhân dân ta đã làm nên những kỳ tích đáng tự hào, cơ đồ, tiềm lực, vị thế, uy tín quốc tế của đất nước ngày càng được khẳng định và ghi nhận.
Cuộc sống của mọi tầng lớp nhân dân ngày một ấm no, hạnh phúc.
Quá trình lãnh đạo cách mạng thì dù gặp muôn vàn khó khăn thử thách.
Đảng luôn bền tâm, vững trí, gắn bó máu thịt với nhân dân, chiến đấu hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Và đó cũng là cội nguồn niềm tin của nhân dân một lòng theo Đảng. Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng Cộng.
Việt Nam đã thành công rất tốt đẹp, đề ra phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ của cách mạng nước ta trong 5 năm tới và phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ của đất nước đến năm 2030, kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng, tầm nhìn đến năm 2045, kỷ niệm 100 năm thành lập nước. Đại hội 13 thì vạch ra một cái đường lối cho một cái giai đoạn phát triển mới.
Trong đó thì tôi nghĩ rằng là hai chữ khát vọng như một từ khóa.
Nó phản ánh cái quyết tâm của lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhưng đồng thời cũng nói lên cái nguyện vọng của nhân dân.
Cái khát vọng ở đây đấy là đến một cái lúc mà chúng ta phải khẳng định rằng dân tộc Việt Nam hoàn toàn xứng đáng.
Là một dân tộc đứng trong hàng ngũ những dân tộc tiên phong.
Hay nói cách khác thì chúng ta phải trở thành những nước phát triển hàng đầu thế giới.
Phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc là khát vọng muôn đời của mỗi người dân Việt Nam.
Nhìn lại lịch sử, có thể thấy một trong những bài học quan trọng giúp Đảng ta có được thành tựu như hôm nay.
Đó chính là sức mạnh của sự đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Là sức mạnh của niềm tin, toàn Đảng, toàn dân chung một ý chí, chung một quyết tâm.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói.
Dễ 10 lần không dân cũng chịu, khó trăm lần dân liệu cũng xong.
Trong di sản giá trị tư tưởng của người, chữ dân thật sự giá trị và thiêng liêng.
Dân là gốc rễ, cái gì tốt và có lợi cho dân, cái đó là chân lý.
Triết lý mà Bác đã truyền lại cho chúng ta ngày nay như một lẽ sống, là kim chỉ nam cho mọi hành động của Đảng.
Đảng Cộng sản đã nhập thân vào dân tộc, đã đáp ứng được nguyện vọng của cả một dân tộc.
Và đem được sức mạnh của cả dân tộc này.
Vào cái sự nghiệp cách mạng của mình.
Và chính đó là sức mạnh, chính đó là cái đã đem lại những cái thành tựu vô cùng to lớn của Đảng cũng như là của nhân dân.
Mùa xuân có Đảng, đất nước ta chưa bao giờ có được tiềm lực, vị thế và uy tín quốc tế như ngày nay.
Xác định phương châm chủ đạo, phát triển kinh tế là trọng tâm, xây dựng Đảng là then chốt.
Xây dựng văn hóa con người làm nền tảng tinh thần, là động lực để phát triển kinh tế xã hội.
Đảng và chính phủ ta đã triển khai mạnh mẽ nhiều chương trình hành động mang tầm quốc gia, mang lại những thành tựu to lớn.
Đặc biệt trong 2 năm 2020, 2021, dù gặp phải rất nhiều khó khăn do đại dịch COVID-19.
Việt Nam vẫn thực hiện thành công nhiệm vụ kép đầy ấn tượng.
Tăng trưởng kinh tế ở mức cao, an ninh, chính trị, quốc phòng được giữ vững.
Vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Ngày càng được nâng cao. Để có thể gia tăng được cái sự.
Đoàn kết trong xã hội, tập hợp được mọi lực lượng vào một cái mục đích, cái nhiệm vụ chung của đất nước.

Đảng ta luôn ưu tiên phát huy quyền làm chủ của nhân dân, dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, dân giám sát, dân thụ hưởng.
Đảng ta cũng luôn nghiêm khắc với những sai lầm, vi phạm, khuyết điểm của tổ chức và cá nhân đi ngược lại lợi ích của Đảng, của dân tộc.
Cuộc đấu tranh chống tham nhũng tiêu cực được tiến hành quyết liệt, không ngừng không nghỉ.
Đẩy mạnh xây dựng, hoàn thiện thể chế để không thể tham nhũng.
Trọng tâm là hoàn thiện thể chế kiểm soát quyền lực để phòng chống tham nhũng tiêu cực trong các lĩnh vực dễ phát sinh tham nhũng tiêu cực.
Năm 2021 chúng ta vẫn tiếp tục được cái đà phát triển và đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Nhân dân vẫn phấn khởi tin tưởng.
Tất nhiên đây là việc rất khó, phức tạp vì liên quan đến con người, liên quan đến lợi ích, liên quan đến quan hệ, liên quan đến danh dự uy tín.
Từ cái chỗ đó thì rút ra những bài học kinh nghiệm để mà chúng ta làm tốt hơn.
Đó vẫn là cái sự chỉ đạo phải tập trung, thường xuyên, chặt chẽ, làm từng bước, dễ trước khó sau, làm bên đảng trước rồi sang hành chính, hành chính rồi mới đến hình sự.
Theo quy định của luật pháp.
Làm từng bước rất là bài bản.
Khát vọng phát triển đất nước phồn vinh hạnh phúc được kiến tạo từ sức mạnh niềm tin của nhân dân vào Đảng ta.
Một đảng được sinh ra từ nhân dân, gắn bó máu thịt với nhân dân, phấn đấu không vì lợi ích nào khác ngoài lợi ích của nhân dân, của dân tộc.
Hiếm có đảng nào trên thế giới được gọi bằng hai tiếng thân thương, đảng ta.
Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chiều dài lịch sử gần một thập kỷ, là biểu trưng cho ý chí và nguyện vọng của toàn dân tộc ta.
Lợi ích của Đảng gắn với lợi ích của quốc gia, của nhân dân, của dân tộc.
Chính bởi lẽ đó, những lời hiệu triệu của Đảng luôn nhận được sự hưởng ứng đồng lòng của nhân dân.
Và tinh thần đại đoàn kết toàn dân tộc đã đưa đất nước ta vượt qua mọi khó khăn và thử thách.
Và một trong những minh chứng rất cụ thể vừa qua, đó chính là thử thách đối với đại dịch Covid-19.
Đoàn kết một lòng, thống nhất ý chí và hành động.
Thực hiện quyết liệt, hiệu quả những chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Sự chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Lời kêu gọi của người đứng đầu Đảng ta đã chạm đến trái tim của mỗi người.
Hiệu triệu toàn dân, toàn quân và đồng bào ở trong và ngoài nước cùng chung sức đồng lòng quyết tâm ngăn chặn đại dịch COVID-19.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân chúng ta đã quyết tâm rồi và quyết tâm hơn nữa.
Đã cố gắng rồi, cố gắng hơn nữa.
Đã đoàn kết rồi, đoàn kết nữa.
Để chung tay chung sức là đẩy lùi.
Cái đại dịch Covid-19.
Đã có rất nhiều nghĩa cử cao đẹp mang đậm tình đồng chí, nghĩa đồng bào.
Là những cây ATM gạo, ATM oxy, chợ không đồng, siêu thị không đồng.
Là hàng triệu phần quà đại đoàn kết, túi an sinh hay hàng vạn tấn lương thực thực phẩm, trang thiết bị y tế được san sẻ đến tận tay người dân.
Và còn rất nhiều những tấm lòng nhân ái đã chung tay vượt qua những tháng ngày khó khăn của đại dịch.
Nơi tâm dịch, suốt nhiều tháng liền.
Bất kể ngày hay đêm, luôn có sự hiện diện của lực lượng tuyến đầu là các y bác sĩ, là các chiến sĩ công an, quân đội.
Đảm bảo an ninh an toàn tại các chốt cách ly y tế.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, hỗ trợ truy vết đến đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Đối với họ, đó không chỉ là tinh thần trách nhiệm mà còn là mệnh lệnh cao cả từ trái tim.
Khi mà biết cả vợ của em cùng đi thì hai vợ chồng cũng có trăn trở mất một hai đêm.
Đưa ra quyết định cả hai cùng đi luôn.
Khi nhận được nhiệm vụ cấp trên giao thì bản thân cũng như cán bộ chiến sĩ đã sẵn sàng biết rằng công việc là rất gian nan, rất nguy hiểm.
Nhưng bản thân và cán bộ chiến sĩ đã quyết tâm đồng lòng chiến thắng được dịch bệnh để đảm bảo an ninh trật tự và bà con được bình yên.
Tinh thần đã đoàn kết lại càng đoàn kết hơn nữa và sự dấn thân hy sinh vì người khác.
Lan tỏa từng khu phố, từng con hẻm.
Đó là nguồn động lực lớn lao, cổ vũ tất cả người dân Việt Nam cùng đoàn kết, quyết tâm chiến thắng đại dịch.
Chúng ta đã vượt qua đại dịch và chiến thắng đại dịch là chiến thắng của nhân dân.
Nhờ có sự đoàn kết này mà chiến thắng, nhờ có sức mạnh của nhân dân.
Cũng phải nói rằng là cái hạ tầng cơ sở y tế của đất nước ta thì chưa bằng các nước của châu Âu.
Chúng ta đã làm được những việc mà có thể nói rằng là thế giới cũng khâm phục.
Thực tiễn đã chứng minh, càng trong khó khăn thử thách, tinh thần đoàn kết của người Việt Nam lại càng tỏa sáng.
Trong bối cảnh thời cơ và thách thức đan xen nhau, hơn lúc nào hết.
Việc xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc, đồng sức, đồng lòng vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Là yếu tố then chốt làm nên thành tựu, kết quả mới trên con đường xây dựng đất nước.